Vừa qua, Bệnh viện Nội tiết Trung ương thông tin đã tiếp nhận trường hợp một nữ bệnh nhân tên LTQ ở Hưng Yên.
Nhập viện trong tình trạng nhiễm trùng, mất nước, sốt cao liên tục 38 39,5 độ C, xuất hiện nốt loét điển hình ở vùng cẳng tay trái.
Khai thác thông tin, người bệnh cho biết sinh sống ở vùng quê có nhiều cây cối rậm rạp, thường làm việc nhà nông ở khu vực bãi bồi.
Khoảng 7 ngày trước vào viện, bệnh nhân bỗng có dấu hiệu sốt cao liên tục, kèm cơn rét run, đau đầu, đau mỏi toàn thân.
Người bệnh có dùng thuốc kháng sinh, hạ sốt tự mua tại quầy thuốc địa phương không rõ thuốc nhưng tình trạng bệnh không đỡ.
Do thấy cơ thể mệt, đau nhiều nên bệnh nhân đến Bệnh viện Nội tiết Trung ương thăm khám và điều trị.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Bùi Thị Tuyết Mai, khoa bệnh nhiệt đới cho biết, tình trạng lúc vào người bệnh mệt nhiều, xuất hiện hội chứng nhiễm trùng, mất nước.
Sốt cao liên tục 38 39,5 độ C, xuất hiện nốt loét điển hình ở vùng cẳng tay trái gần nếp gấp khuỷu tay, kích thước khoảng 1 cm.
Có hình bầu dục, trung tâm có vảy đen, viên đỏ, nổi gờ trên bề mặt da, không đau không ngứa.
Tại bệnh viện, người bệnh được làm các xét nghiệm cần thiết và được chẩn đoán xác định sốt mò, hạ natri máu, suy giáp.
Ngay sau đó, bệnh nhân được điều trị kháng sinh theo phác đồ điều trị xuất mò, bù nước điện giải, bảo vệ tế bào gan, bù hormone tuyến giáp cùng các triệu chứng kèm theo.
Hiện, sau 5 ngày điều trị tích cực, bệnh nhân đã tỉnh táo, cắt sốt, đỡ đau đầu, đau người, nốt loét đóng vẩy tiết khô, hết nề đỏ.
Bác sĩ Bùi Thị Tuyết Mai cũng cho biết thêm, người bệnh sốt mò thường có những triệu chứng như.
Sốt cao liên tục và kéo dài, đau đầu nhiều, da sung huyết, sung huyết kết mạc mắt và có thể có những vết luet, có viêm hạch.
Trong đó, vết loét điểm hình của sốt mò thường có hình bầu dục, kích thước từ khoảng 0,5 đến khoảng 2 cm, có vảy đen hoặc đã bong vảy tạo thành vết loét có gờ, không tiết dịch.
Vết luet thường không đau, không ngứa và khu trú ở những vùng da mềm như cổ, nách, ngực, bụng, bẹn nên người bệnh không để ý đến.
Bên cạnh đó, bệnh thường hay được chẩn đoán nhầm với nhiều bệnh khác như bệnh cúm, sốt rét, sốt xuất huyết, nhiễm trùng huyết.
Do đó, bệnh nhân cần được điều trị sớm và tích cực để tránh những biến chứng nguy hiểm như viêm não, viêm màng não, viêm cơ tim, viêm tắc động mạch tĩnh mạch, trụy tim mạch, viêm phổi bội nhiễm, phù phổi, viêm thận, suy đa tạng, thậm chí có thể dẫn tới tử vong.
Bác sĩ Mai cũng thông tin đến nay bệnh sốt mò chưa có vaccine dự phòng, vì vậy hãy xử lý ổ dịch nhiễm trùng thông qua việc phát quan khu vực xung quanh nhà, dọn dẹp sạch cỏ dại, cây cối um tùm, diệt chuột, các loài gặm nhấm.
Khi đi tham quan hay làm việc gần khu vực ổ dịch, hay đi vào rừng, vào hang làm nương rẫy, không nằm ở dưới đất mà hãy nằm ở trên võng cao, hoặc mặc quần áo kín người, hoặc đi giày cao cổ, bôi thuốc xua đuổi côn trùng vào các khoảng da trống.
Các bác sĩ cũng nhấn mạnh đối với những đối tượng đặc biệt có sẵn bệnh nền như mắc các bệnh lý về nội tiết, đai tháo đường, suy thượng thận.
Đối với những người cao tuổi mắc nhiều bệnh phức tạp, miễn dịch suy giảm thì việc chẩn đoán điều trị sốt mò gặp rất nhiều khó khăn.
Có rất nhiều trường hợp biểu hiện bệnh không điển hình, không tìm thấy nốt loét ở trên da và thường dễ bị chẩn đoán nhầm với một số bệnh truyền nhiễm khác.
Vì vậy, việc tiếp cận chẩn đoán ban đầu và điều trị đúng là hết sức quan trọng.
Đặc biệt đối với bệnh nhân có tình trạng sốt kéo dài từ 1 đến 2 tuần, dù đã điều trị nhưng không thuyên giảm và chưa tìm được nguyên nhân thì cần phải nghĩ đến bệnh sốt mò.
Bệnh sốt mò hay còn có tên gọi khác là sốt bổ bụi, đây là một bệnh nhiễm trùng cấp tính do vi khuẩn gây nên.
Bệnh có đặc điểm lâm sàng là sốt kéo dài từ 2 đến 3 tuần, kèm theo vết loét trên da do côn trùng đốt, phát ban dạng sẩn, viêm hạch.
Bệnh sốt mò có thể tiến triển từ nhẹ đến nặng và gây ra các biến chứng nguy hiểm như viêm phổi, viêm màng não, viêm cơ tim hoặc suy đa phủ tạng dẫn tới tử vong nếu không được phát hiện và điều trị kịp thời.
Bệnh sốt mò thường gặp ở các nước châu Á nhiệt đới, nhất là ở khu vực rừng núi, cây cối rậm rạp, đất mùn ẩm ướt, ở các hang hốc trong núi đá hay dọc bên bờ sông suối bờ biển.
Đó là những nơi có khí hậu nóng ẩm, thích hợp cho con mò phát triển, đồng thời có nhiều con vật mang mầm bệnh như loài gặm nhấm sinh sống.
Thời gian xuất hiện bệnh là khoảng từ tháng 6 đến tháng 9.
Như vậy, những người hay vào rừng lấy gỗ, làm rẫy, khai hoang, săn bắn, các đơn vị bộ đội đi hành quân, những người khách tham quan du lịch hoặc những người dân sinh sống ở nơi ẩm thấp, bị mò, thậm chí là ấu trùng của con mò qua vật chủ trung gian là các loài gặm nhấm, đặc biệt là chuột đốt, rất dễ bị nhiễm vi khuẩn. Người bệnh sốt mò thường có những triệu chứng như sốt cao liên tục.
Và kéo dài, đau đầu nhiều, da sung huyết, sung huyết kết mạc mắt, có thể có vết loét hoặc viêm hạch.
Vết loét điển hình của sốt mò thường có hình bầu dục như đã nói ở trên, sẽ có kích thước từ khoảng 0,5 đến 2 cm, có vảy đen hoặc đã bong vảy tạo thành vết loét có gờ không tiết dịch.
Bệnh sốt mò vẫn còn hay gặp ở nước ta, tuy nhiên do không được để ý đến yếu tố dịch tễ, không tìm và quan sát được vết loét nên việc chẩn đoán sẽ bị bỏ sót và không điều trị kịp thời, có thể dẫn tới những biến chứng nặng như viêm phổi, viêm màng não, viêm cơ tim và suy đa phủ tạng. Chia sẻ bệnh sốt mò, bác sĩ chuyên khoa 1 Phí Xuân Thi, Phó khoa hồi sức tích cực, Bệnh viện Sản Nhi Quảng Ninh cho biết. Sốt mò là bệnh mà do vi khuẩn Orientalis tsutsugamushi gây ra. Đây là một vi khuẩn ký.